Thưa quý vị, theo chỉ đạo của Bộ Công an, năm thành phố trực thuộc Trung ương sẽ phải hoàn thành việc cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn trước ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Nhằm đảm bảo tiến độ trên thì Công an thành phố Hà Nội đã mở đợt cao điểm 30 ngày đêm thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip cho những công dân đủ điều kiện trên địa bàn thành phố.
Thời gian cao điểm bắt đầu từ ngày 25 tháng 7 và kéo dài đến hết ngày 25 tháng 8.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại công an phường Thanh Xuân Bắc, từ 7 giờ sáng, lực lượng công an phường và đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Thanh Xuân đã có mặt triển khai việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip.
Trong tháng cao điểm này, thời gian thu nhận sẽ kéo dài đến 22 giờ hàng ngày và làm cả thứ bảy, chủ nhật.
Mục tiêu của công an phường là giải quyết dứt điểm toàn bộ số công dân thực tế đang sinh sống trên địa bàn để đảm bảo cái việc cấp căn cước và định danh điện tử. Những trường hợp mà KT2 đi trong quận, công an phường phối hợp với các đơn vị bạn để cố gắng giải quyết hết cái số công an của số công dân đi đấy. Còn những trường hợp mà đi tỉnh ngoài thì công an cũng đã cố gắng để liên lạc với cán bộ cơ sở để tiếp tục lấy thông tin của.
Trong đợt cao điểm này, Công an thành phố Hà Nội sẽ tập trung khắc phục đối với những trường hợp bị sai cấu trúc số định danh cá nhân, dẫn đến việc công dân đã làm căn cước công dân gắn chip nhưng vẫn chưa được cấp thẻ.
Đồng thời tổ chức những nhóm tuyên truyền đến tận nhà để vận động người dân và hỗ trợ đối với những trường hợp không đủ điều kiện sức khỏe để ra điểm làm căn cước công dân tập trung.

đồng thời tổ chức những nhóm tuyên truyền đến tận nhà để vận động người dân và hỗ trợ cá nhân của chính mình